Bạch Mai. Thưa Phó Giáo sư Tiến sĩ, hiện nay thì tỷ lệ trẻ em suy dinh dưỡng và thấp còi ở Việt Nam.
Vẫn đang ở tỷ lệ rất là cao. Vậy bà có thể cho những nhận định cũng như chia sẻ của mình.
Về thực trạng này ở Việt Nam hiện nay?
Vâng, vấn đề suy dinh dưỡng thấp còi thì đã được các không chỉ ngành y tế mà rất là nhiều các ban ngành.
Liên ngành chúng ta đều là quan tâm và đều được là sự quan tâm đặc biệt là của Đảng và Chính phủ.
Chúng ta đã đưa được vào trong nghị quyết để mà giảm cái tỷ lệ suy dinh dưỡng thấp còi này.
Tuy nhiên hiện nay thì với tất cả những nỗ lực đó thì cái tỷ lệ suy dinh dưỡng thấp còi ở trẻ em dưới 5 tuổi của chúng ta.
Thì vào khoảng cứ 4 cháu trẻ, có 4 trẻ dưới 5 tuổi thì có một trẻ bị suy dinh dưỡng thấp còi.
Và một nghiên cứu ở Guatemala thì cho thấy là suy dinh dưỡng thấp còi thì ảnh hưởng rất là lớn.
Đến đặc biệt là tầm vóc. Ví dụ như một cháu mà không bị suy dinh dưỡng thấp còi lúc 3 tuổi.
Thì có thể cao tới là.
1m71. Thế nhưng nếu mà bị suy dinh dưỡng thấp còi nặng thì chỉ có đạt được cái chiều cao lúc trưởng thành.
Chỉ có là 1m58 thôi. Và cũng nhiều nghiên cứu cũng đã chứng minh rằng là suy dinh dưỡng thấp còi đó.
Chính là một cái nguồn bệnh, nguồn bệnh nhân rất là phong phú dồi dào cho những căn bệnh mãn tính.
Khi trưởng thành. Ví dụ như là các cháu suy dinh dưỡng thấp còi hôm nay rất có thể trở thành những người.
Thừa cân béo phì, rồi thậm chí là tim mạch, đái đường và thậm chí liên quan đến cả một số ung thư.
Là người trưởng thành. Chính vì vậy thì suy dinh dưỡng thấp còi không chỉ ảnh hưởng đến sức khỏe.
Sự ảnh hưởng đến trí tuệ của bé hôm nay mà còn là ảnh hưởng rất là sâu sắc đến khi trưởng thành.
Và những cái nguyên nhân mà liên quan đến suy dinh dưỡng thấp còi thì được quan tâm rất là đặc biệt.
Đó là liên quan đến cái phần mà nuôi dưỡng trong 1.000 ngày đầu đời là một yếu tố rất là quan trọng.
Để chúng ta có thể giúp cho phòng tránh suy dinh dưỡng thấp còi.
Vâng ạ. Vâng, đúng như là Phó Giáo sư Tiến.